Sau gần một tháng xuống giống, hiện diện tích lúa đông xuân tại Quảng Ngãi đã bắt đầu phát triển lúa non.
Tuy nhiên, giao mùa đã khiến cho lượng ốc bươu vàng sinh sôi tràn lan và có nguy cơ gây hại cho vụ đông xuân.
Hiện các địa phương đang nỗ lực ngăn chặn nguy cơ dịch hại đồng ruộng này.
Nhiều ngày qua, ốc biêu vàng xâm nhập gây thiệt hại cho gần 40 hectare lúa vụ đông xuân ở huyện Nghĩa Hành.
Bà con nông dân liên tục sử dụng thuốc đặc trị để phun diệt trừ loại ốc biêu vàng gây hại trên lúa.
Các địa phương đang tăng cường các biện pháp diệt trừ, hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại do giống sinh vật này gây ra. Là mấy năm nay nó không có bị, nhưng mà năm nay này ốc bươu vàng nó rất là nhiều. Bơm thuốc mà không hết thì cứ rỡ không hết thì lượm ốc ban đêm thôi, nó vừa ra nó ăn, mình vừa thấy mình lượm, mình chỗ rọ binh, mình đậu binh đào đó, rồi mình rọ anh bác, chứ ban ngày nó trống hết, 7 giờ tối đi.
Vụ đông xuân năm nay, toàn tỉnh Quảng Ngãi gieo xạ trên 38.200 hectare.
Tại các huyện vùng trũng, vùng lũ như Nghĩa Hành, Tư Nghĩa, Mộ Đức, nhiều diện tích đã bị tấn công với mật độ từ 10 đến 20 con trên một mét vuông.
Có vùng lên đến 40 con trên một mét vuông.
Ước tính ban đầu có hơn 200 hectare vừa gieo xạ bị ốc biêu vàng gây hại.
Hiện tốc độ phát triển loại gây hại đồng ruộng này đang ngày càng nhiều trên các cánh đồng.
Ngoài việc dùng thuốc đặc trị, bắt diệt thì ngành nông nghiệp hướng dẫn bà con khoanh vùng ruộng, không cho phát tán đẻ trứng để bảo vệ lúa.
Trước cái tình hình phá hoại của ốc bươu vàng á, thì huyện đã chỉ đạo cho phòng cũng như các ngành chức năng.
Tuyên truyền cho bà con nông dân là thường xuyên ra đồng để mà vệ sinh đồng ruộng, bắt ốc bằng thủ công.
Để nước vào trong lúa để cho cây lúa ấm và hạn chế cái nạn ốc bươu vàng.
Bên cạnh có cái biện pháp thủ công mà chưa có hiệu quả.
Thì vận động bà con nên sử dụng các cái chế phẩm sinh học để mà kịp thời hạn chế cái tình hình lây lan của ốc bươu vàng.
Nạn dịch ốc biêu vàng gây thiệt hại nặng nề cho ngành nông nghiệp như trắng đồng, gieo xạ lại hoặc giảm năng suất lúa.
Vì vậy, ngành nông nghiệp Quảng Ngãi đang tăng cường các biện pháp diệt trừ ốc bươu vàng.
Kết hợp thâm canh theo khoa học để bảo vệ lúa cũng như bảo đảm năng suất vụ đông xuân.